Ngày nay, càng nhiều bạn trẻ có xu hướng chọn học nghề hơn và thay đổi nhận thức về lựa chọn bậc học phù hợp với khả năng của bản thân và yêu cầu của xã hội.
Một trong những lý do khiến người trẻ ngày càng sẵn sàng hơn với điều này, một phần rất lớn chính là những người thầy, người cô tại các cơ sở giáo dục nghề nghiệp với phương pháp dạy thực học thực hành.
Nhân kỷ niệm Ngày Nhà giáo Việt Nam 20 tháng 11, chúng ta hãy cùng nhìn lại những đóng góp của những người thầy, người cô trong các cơ sở giáo dục nghề nghiệp.
Họ đã truyền cảm hứng học nghề cho thế hệ trẻ bây giờ ra sao?
Thầy Phạm Minh Cường, tác giả của giải nhất cuộc thi thiết bị đào tạo tự làm quốc gia 2019, giáo viên trường Cao đẳng Bách Nghệ Hải Phòng.
Thầy cũng là người đạt giải cao nhất của cuộc thi này trong nhiều năm liên tiếp từ năm 2010 đến nay.
Khi tiếp xúc với thầy, hơn cả tình yêu với nghề còn là trách nhiệm đối với công tác giảng dạy của mình.

Thơ cũng đã nghiên cứu và chế tạo mô hình thực hành chưng cất nước mặn thành nước ngọt sử dụng năng lượng mặt trời, rất có ý nghĩa trong đào tạo các em.
Đây cũng là mô hình đạt giải nhất trong cuộc thi thiết bị đào tạo tự làm quốc gia.
Cái ý tưởng này thì hướng đến thứ nhất là tạo ra một cái thiết bị có thể phù hợp với cái chương trình đào tạo cũng như là cái chi phí dành ra chương trình phù hợp với nhà trường.
Đồng thời là có thể ứng dụng chuyển giao khoa học công nghệ những cái cơ sở sản xuất để cái thiết bị có thể đi vào đời sống.
Những thầy cô giáo giảng dạy trong các cơ sở đào tạo nghề không đơn thuần là những người đứng lớp với bảng đen, phấn trắng, mà còn là những người thợ.
Bục giảng của họ là nơi công trường, những vùng đất xa xôi.
Họ nói và họ làm, cầm tay chỉ việc cho học viên.
Họ giảng bài và làm ra chính sản phẩm, thiết bị dạy học và ứng dụng được trong cuộc sống.
Kỹ năng của người thầy là yếu tố quyết định đến việc đào tạo truyền nghề, truyền cảm hứng cho người học, người thợ.
Để họ yêu nghề và thành công với nghề.